Đại hội đại biểu lần thứ 17 nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ thành phố Hà Nội đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Với sự tham dự của 497 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 45 vạn đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển.
Đảng bộ thành phố xác định quyết tâm chính trị cao trong xây dựng, phát triển thủ đô giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 là gương mẫu xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Khơi dậy ý chí, phát huy truyền thống ngàn năm văn hiến, anh hùng, sức mạnh, đại đoàn kết toàn dân.
Đẩy mạnh đổi mới sáng tạo và hội nhập quốc tế, xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhìn lại nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Chấp hành nghiêm túc sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương, có nhiều cách làm năng động sáng tạo.
Các chủ trương nghị quyết của Đảng, các quyết sách của nhà nước và nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố vào cuộc sống.
Trong 5 năm qua, Đảng bộ đã triển khai có hiệu quả 8 chương trình công tác của thành ủy, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thành công 5 nhiệm vụ trọng tâm, 3 khâu đột phá.
Đặc biệt, thành phố đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức tất cả các chỉ tiêu mà nghị quyết Đại hội 16 Đảng bộ đề ra với 4 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Trong đó có 3 chỉ tiêu hoàn thành trước 2 năm.
Thành phố đã đạt được nhiều thành quả trên các lĩnh vực.
Kinh tế thủ đô tiếp tục tăng trưởng khá, cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Tổng sản phẩm trên địa bàn giai đoạn 2016-2020 ước tăng 7,8.
Bình quân đầu người ước đạt 5.420 đô la Mỹ, gấp 1,8 lần bình quân chung của cả nước.
Hà Nội đã đóng góp trên 16% GDP, 18,5% thu ngân sách, 20% thu nội địa và.
8,6 tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước.
Thủ đô đang ngày càng thể hiện rõ nét hơn vai trò là trung tâm lớn về kinh tế, giao dịch quốc tế, tạo động lực quan trọng đối với phát triển vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Bên cạnh những tiến bộ và thành tích đã đạt được, Đảng bộ Hà Nội cũng còn không ít những hạn chế khuyết điểm.
Đó là mặc dù kinh tế có tốc độ tăng trưởng khá, nhưng nhìn chung chưa tạo ra được các đột phá lớn và chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của thủ đô.
Năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của sản phẩm chủ lực, mũi nhọn của thành phố chưa cao.
Các chỉ số hài lòng về sự phục vụ hành chính, hiệu quả quản trị và hành chính công còn ở vị trí thấp so với cả nước.
Công tác quy hoạch xây dựng, quản lý đô thị, trật tự an toàn giao thông, bảo vệ môi trường có một số mặt còn hạn chế, lúng túng, bị động, chưa theo kịp thực tiễn.
Năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của một số cấp ủy, tổ chức đảng còn thấp.
Tôi rất thông cảm và chia sẻ với những khó khăn của các đồng chí.
Tôi cũng đã từng có thời gian công tác ở Hà Nội cũng kha khá đấy, gần 10 năm.
Tôi cũng nhân đây đề nghị các cơ quan trung ương phải có trách nhiệm với Hà Nội.
Vì Hà Nội là thủ đô của cả nước, là bộ mặt của quốc gia.
Hà Nội được giao cái việc mà phải quản lý đô thị này cho tốt.
Vậy thì phải phối hợp với các cơ quan, chống đánh xuôi kèn thổi ngược thì khó quá.
Cái này cũng rất khó đấy.
Nhưng mà chúng ta phải thông cảm lẫn nhau, chia sẻ lẫn nhau.
Và đòi hỏi phải có bản lĩnh, có kiến thức, có cách làm, có phương pháp thì.
Tôi đề nghị các đồng chí cần đi sâu phân tích, làm rõ nguyên nhân những kết quả, những tiến bộ.
Và những yếu kém khuyết điểm, rút ra những bài học kinh nghiệm.
Và đề ra các biện pháp đúng đắn, phù hợp nhằm phát huy ưu điểm.
Quyết tâm sửa chữa nhanh chóng, khắc phục có kết quả các khuyết điểm hạn chế.
Củng cố tăng cường niềm tin và sự ủng hộ của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã nhiều lần khẳng định.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.
Hà Nội cũng chưa khi nào có được quy mô, vị thế, tầm vóc và cơ hội phát triển như bây giờ.
Chính vì thế, yêu cầu đặt ra đối với Hà Nội cũng không thể như với các địa phương khác.
Mà phải cao hơn, mạnh hơn, gợi mở những phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn Đảng bộ Hà Nội cần phải có tầm nhìn.
Không chỉ là một hay vài nhiệm kỳ mà phải nhìn xa hơn thế nữa.
Với những cách làm, bước đi phù hợp cho mỗi giai đoạn cụ thể.
Và phù hợp với tư tưởng chiến lược phát triển tổng thể của đất nước.
Hà Nội với vị trí là một trong những đầu tàu kinh tế của cả nước.
Cần huy động mọi nguồn lực, khai thác tốt mọi tiềm năng lợi thế.
Để tập trung phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Thực sự là động lực phát triển của vùng đồng bằng sông Hồng.
Vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ và cả nước.
Thực hiện tốt chủ trương đổi mới mô hình tăng trưởng.
Gắn với cơ cấu lại kinh tế thủ đô.
Phải thực sự tạo được những bước đột phá.
Trong việc giải quyết những vấn đề thực tiễn đang đặt ra.
Giải quyết hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế.
Với phát triển văn hóa.
Tôi xin nhấn mạnh, nói đến Hà Nội là nói đến văn hóa. Nghìn.

Trên thế giới hiếm có.
Văn vật, văn hiến.
Văn hiến và anh hùng.
Đây chính là nguồn sức mạnh nội sinh.
Là động lực tinh thần to lớn.
Để phát triển thủ đô trong thời gian tới.
Tôi nói lại, cả nước ta không nơi nào có được.
Như Hà Nội.
Cần khơi dậy lòng tự hào.
Tình yêu nước.
Tinh thần trách nhiệm.
Đối với Hà Nội.
Tuyên truyền trong dân.
Giáo dục thế hệ trẻ.
Lòng tự trọng.
Từ đó thấy rõ trách nhiệm với Hà Nội.
Xây dựng người Hà Nội.
Tôn trọng pháp luật.
Người Hà Nội.
Phải sống thực sự có văn hóa.
Tiêu biểu cho văn hóa của dân tộc.
Đó là lối sống nhân ái.
Chẳng thơm cũng thể hoa nhài.
Dẫu không thanh lịch.
Cũng là người Tràng An.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu trong nhiệm kỳ tới.
Đảng bộ Hà Nội cần tập trung tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn về công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung.
nghị quyết trung ương bốn khóa mười một mười hai
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đề cao tinh thần tự giác tu dưỡng, rèn luyện đạo đức, trách nhiệm, nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Người có chức vụ càng cao càng phải gương mẫu.
Kết hợp giữa tăng cường kỷ cương kỷ luật, thượng tôn pháp luật.
Với xây dựng Đảng bộ thực sự trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Thường xuyên giáo dục, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Bồi dưỡng nhân cách, đạo đức cách mạng cho đội ngũ cán bộ đảng viên.
Phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các căn bệnh của chủ nghĩa cá nhân.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng chính trị của Đảng.
Kiên quyết và thường xuyên đấu tranh, phê phán, bác bỏ các quan điểm sai trái, xuyên tạc, thù địch.
Đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thực hiện tốt quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Chống chạy chức chạy quyền, xử lý nghiêm, đồng bộ cả kỷ luật Đảng, kỷ luật hành chính.
Và xử lý bằng pháp luật đối với những người vi phạm.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng kịp.
Phát hiện, tuyên dương, nêu gương.
Những người làm tốt, người tốt việc tốt.
Chứ không phải chỉ nói một chiều.
Chỉ có đi xem xét mới xử lý.
Đi kỷ luật thôi.
Xây dựng cho nhiều người tốt việc tốt.
Nhiều phong trào.
Người tốt việc tốt.
Đồng thời với xây là chống.
Chống cũng là để xây.
Với cái tinh thần như vậy.
Tăng cường công tác.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí tiêu cực.
Với quyết tâm cao hơn.
Hành động mạnh mẽ, quyết liệt hơn.
Hiệu quả hơn.
Không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ.
Khắc phục bằng được những yếu kém khuyết điểm.
Trong nhiệm kỳ vừa qua về vấn đề này.
Vừa rồi cũng có trường hợp không phải nói thì chúng ta đều biết cả rồi, rất đau xót.
Sắp đại hội đến nơi rồi.
Một đồng chí lãnh đạo chủ chốt bị.
Xử lý như thế.
Và đây mới là bước đầu thôi.
Có đau không?
Vì đau lắm.
Mình không mong muốn như thế.
Bác Hồ thường căn dặn.
Đảng bộ Hà Nội.
Phải làm gương cho các đảng bộ khác.
Cả nước nhìn về thủ đô ta.
Thế giới trông vào thủ đô ta.
Tất cả chúng ta.
Phải cố gắng làm sao.
Cho thủ đô ta.
Thành một thủ đô bình yên.
Cả về vật chất và tinh thần.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng.
Với lịch sử văn hóa lâu đời và truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang.
Với tinh thần đổi mới sáng tạo.
Dân chủ, kỷ cương, đoàn kết, trách nhiệm.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hà Nội.
Sẽ nắm bắt và phát huy tốt.
Mọi thuận lợi, thời cơ.
Nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Chung sức đồng lòng.
Phấn đấu xây dựng thủ đô Hà Nội.
Ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.